Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn đại biểu Quốc hội Hải Phòng đã tiếp xúc cử tri tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng để thông tin về kết quả kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Ngoài việc đề cập các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho Hải Phòng nói chung và An Lão nói riêng, Thủ tướng cũng giải đáp những băn khoăn tâm tư của cử tri trong các vấn đề nổi cộm. Tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, Quốc hội đã thông qua 7 luật, 13 nghị quyết, cho ý kiến.
ngoài việc đề cập các giải pháp tâm tư của cử tri trong các vấn đề nổi cộp